Thưa quý vị, đêm qua là một đêm không ngủ với người dân Đà Nẵng.
Nước lên nhanh trong đêm khiến người dân không kịp trở tay.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã huy động 100% quân số để hỗ trợ giải cứu bà con tới nơi an toàn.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
Thông tin phòng chống thiên tai Đà Nẵng, nhiều người dân đã để lại thông tin yêu cầu cứu hộ khẩn cấp.
Lên Hoàng Văn Thái cứu đi mấy bác ơi, nhiều người mắc kẹt lắm.
Chợ Thanh Vinh lụt nửa người rồi, nước chảy xiết, xin hãy giúp chúng tôi.
Bạn em và nhiều người đang mắc kẹt ở đường số 4 Hòa Khánh, xin hãy hỗ trợ giúp cho bạn em và mọi người trở về nhà an toàn.
Cứu, cứu, nhà mình có hai bé nhỏ 1 tuổi và 5 tuổi cần mọi người trợ giúp ạ. Mình ở Hoàng Văn Thái.
Nhận được tin cầu cứu của người dân, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an các quận huyện thành phố Đà Nẵng đã lập tức cử cán bộ chiến sĩ căng dây vượt dòng nước chảy xiết để giải cứu người dân.
Tại quận Sơn Trà, dân quân, công an phường Mân Thái và các phường trên địa bàn trắng đêm ra từng hộ dân, từng khu dân cư để cứu hộ người dân mắc kẹt trong mưa lũ.
Trụ sở của các phường trong quận đã trở thành nơi sơ tán an toàn cho người dân.
Chiến sĩ công an và các lực lượng cứu hộ đã không quản ngại hiểm nguy cứu người dân chúng tôi.
Đêm qua là một đêm đáng sợ, nước lên quá nhanh, nhà có trẻ nhỏ người già, nếu không có các chiến sĩ giúp thì gia đình cũng không biết phải làm sao.
Mưa lũ thiên tai liên miên, thương bà con lam lũ thiệt hại, thương cán bộ chiến sĩ vất vả trắng đêm giúp dân.
Tôi là tài xế lái chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 43A 23487.
Do đi vào khu vực ngập lụt, xe ô tô đã bị chết máy.
Rất may có lực lượng cảnh sát giao thông đẩy giúp qua vùng ngập lụt, đảm bảo an toàn cho phương tiện.
Vô vàn các xe ô tô, xe mô tô khác cũng đã được lực lượng cảnh sát giao thông trợ giúp đưa qua vùng ngập lụt.
Cảm ơn các anh, những người con của nhân dân.
Khẩn trương, nhanh chóng, với quyết tâm cao nhất, đó là phải bảo đảm an toàn cho tất cả mọi người dân.
Đêm qua, những người chiến sĩ công an tại Đà Nẵng đã không ngủ.
Họ quăng mình vào dòng nước xiết, vượt qua những điểm sạt lở để cứu trợ từ người dân.
Lúc khó khăn nhất là lúc mà tình người ấm áp nhất.
Cố lên bà con miền Trung, cố lên các chiến sĩ vì nhân dân phục vụ.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Cảm ơn các chiến sĩ.
Thương cho miền Trung, giải đất liên tiếp phải gánh chịu những trận mưa bão lịch sử.
Dòng nước xiết khiến bao căn nhà bị sập đổ, tài sản tích cóp cả đời người bị cuốn trôi.
Nhưng cư dân mạng tin tưởng với sự đồng lòng của toàn dân và quân.
Nhất định bà con miền Trung sẽ an toàn, kiên cường vượt qua.